Chiều nay theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Ngurah Rai Bali, bắt đầu chuyến tham dự cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN.
Nhân dịp hội nghị thường niên Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Ngân hàng Thế giới WB và thăm làm việc tại Indonesia.
Ngay sau khi đến Bali, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN.
Và tiếp xúc song phương với quốc vương Brunei, Tổng thống Philippines, Thủ tướng Malaysia.
Theo chương trình làm việc, ngày mai, Thủ tướng sẽ dự hội nghị thường niên IMF WB.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh kinh tế quốc tế đang có nhiều biến động với sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng sẽ hội đàm với Tổng thống Indonesia Joko Widodo, gặp gỡ lãnh đạo IMF, WB.
Gặp gỡ báo chí và tiếp một số doanh nghiệp của Indonesia.